Thưa quý vị, qua công tác nắm tình hình địa bàn, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện một số lượng lớn sản phẩm thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ.
1 tháng 10, Công an thành phố Thái Nguyên phát hiện tại một phòng trọ ở phường Tân Thịnh có 228 sản phẩm nghi là thuốc lá điện tử của Nguyễn Ngọc Xuân, trú tại xã Văn Hán, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Qua làm việc, Xuân thừa nhận mua số hàng hóa trên từ Hà Nội về Thái Nguyên để bán kiếm lời và không có hóa đơn chứng từ. Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.